Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng, hệ thống chính trị năm hai nghìn mười chín.
Nhiệm vụ chủ yếu năm 2020 và một số đề xuất kiến nghị của tỉnh Bạc Liêu.
Năm 2019, Bạc Liêu đã hoàn thành toàn bộ 20 trên 20 chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Và phát triển khá đồng bộ trên các lĩnh vực, môi trường đầu tư thông thoáng.
Tổng vốn đầu tư toàn xã hội tăng cao, khu vực nông nghiệp, nông thôn và hộ nghèo, gia đình chính sách được quan tâm.
Quốc phòng tăng cường, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Công tác xây dựng Đảng, chính quyền có nhiều chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, công tác giải ngân các nguồn vốn đầu tư công, giải phóng mặt bằng.
Tiến độ triển khai một số dự án lớn mang tính động lực còn chậm.
Công tác quản lý nhà nước về xây dựng đô thị còn một số hạn chế.
Cải cách thủ tục hành chính và tinh thần trách nhiệm của đội ngũ cán bộ công chức.
Tuy đã được nâng lên nhưng chưa đồng đều ở các cấp ngành.
Kết quả năm 2019 đã tạo đà thuận lợi để Bạc Liêu về đích năm 2020.
Và là tiền đề để tiếp tục vươn lên phát triển trong thời gian tiếp theo.
Do vậy, Bạc Liêu sẽ tập trung triển khai 5 trụ cột phát triển kinh tế xã hội.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, tinh gọn bộ máy, biên chế, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Tiếp tục nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo nguồn nhân lực.
Mở rộng và nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại, hội nhập quốc tế.
Giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh.